Đảo Hải Nam khoảng 290 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển rất nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 35 km.
Khoảng sáng mai 18 tháng 7, bão số 3 sẽ đi vào vịnh Bắc Bộ.
Khoảng chiều tối mai 18 tháng 7, vùng tâm bão sẽ đổ bộ vào các tỉnh từ Hải Phòng đến Hà Tĩnh.
Đến 19 h ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 105,9 độ Kinh Đông.
ngay trên đất liền khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rông mạnh, gió bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Ở vịnh Bắc Bộ từ gần sáng và ngày mai 18 tháng 7 có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Vùng ven biển đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng nước biển dâng trên nền thủy triều khoảng 0,5 mét.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Tại xã Mậu Đức, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An vào ngày hôm nay.
Tuyến đường từ Mậu Đức đi xã Thạnh Ngàn đã bị hai điểm sạt lở nghiêm trọng tại bản Kẻ Nóc và bản Na Đười.
Ước tính gần 400 mét khối đất đá đổ lấp và gần như chắn ngang hết mặt đường, gây ách tắc giao thông.
Đồng thời mưa lớn đã làm sập hoàn toàn một ngôi nhà cấp 4 ở bản Tròm Bòi, xã Mậu Đức.
Lãnh đạo huyện Con Cuông đã đi khảo sát, kiểm tra và huy động phương tiện, công nhân xử lý đất đá bị sạt lở và thông tuyến.
Trước đó trên quốc lộ 7, đoạn qua khu vực eo vực Bồng, xã Bồng Khê, huyện Con Cuông.
Cũng đã bị sạt lở đất đá từ trên núi xuống mặt đường, làm ách tắc giao thông và uy hiếp đến tính mạng người dân.
Hiện trên địa bàn huyện miền núi Con Cuông vẫn đang có mưa lớn, có nguy cơ lũ quét, lũ ống và sạt lở đất.
Huyện đã cắt cử người túc trực kiểm tra các điểm có nguy cơ sạt lở cao để có biện pháp phòng tránh.
Được sử dụng để thay thế cho toàn bộ kết quả chấm bài thi trắc nghiệm do Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang công bố ngày 11 tháng 7. Kết quả chấm thẩm định này được sử dụng để xét công nhận tốt nghiệp trung.
Phổ thông và xét tuyển sinh đại học, cao đẳng, trung cấp năm 2018. Tại cuộc họp báo, lãnh đạo tỉnh Hà Giang đã nhận trách nhiệm để xảy ra sự việc điểm thi bất thường ở trong tỉnh và nhấn mạnh đây cũng sẽ là bài học xương máu để Hà Giang rút kinh nghiệm, khắc phục trong những năm tới. Thưa quý vị và các bạn, chiều tối nay 17 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có ý kiến chỉ đạo.
Giao Bộ Công an chủ trì điều tra xử lý nghiêm các sai phạm trong vụ việc điểm thi bất thường.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hà Giang theo đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, biểu dương Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Công an.
Đã kịp thời khẩn trương rà soát xác minh kết quả thi bất thường của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hà Giang.
Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo điều tra xử lý nghiêm các sai phạm.
Trong vụ việc trên theo đúng quy định của pháp luật.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo phát huy ưu điểm của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Những năm vừa qua, tiếp tục rà soát hoàn thiện quy trình kỹ thuật bảo đảm giám sát chặt chẽ, khách quan, minh bạch.
Đối với tất cả các khâu của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Xin được tiếp tục những thông tin khác.
Sáng nay, Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Cầu Treo, đồn biên phòng Cửa khẩu Quốc tế Cầu Treo.
Phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh, đội kiểm soát phòng chống ma túy thuộc Cục Hải quan tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện bắt giữ ba đối tượng có hành vi vận chuyển 25 kg ma túy đá và 52 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Các đối tượng bị bắt giữ là Keo.
Sát China sinh năm 1982, Kang Chay sinh năm 1993, Keo Formasane sinh năm 1967.
Đều sinh sống tại Tha Khẹt, tỉnh Khăm Muội, Lào.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy đá và heroin này được mua từ Lào đưa vào Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện các đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho lực lượng chức năng tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 17 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy C47, Bộ Công an phối hợp phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy PC47.
Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá một đường dây sản xuất, phân phối trái phép chất ma túy do Philip, 27 tuổi, quốc tịch Pháp cầm đầu.
Philip đã cùng đồng bọn là Vũ An, 28 tuổi, dùng bột đá để pha chế, sản xuất hàng ngàn viên ma túy.
Số ma túy này được bán cho con nghiện và các tụ điểm ăn chơi trên địa bàn thành phố với giá 200.000 đồng một viên.
Qua khám xét nơi ở của hai nghi can này, công an đã thu giữ.
85 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan đến việc sản xuất ma túy.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra mở rộng để điều tra vụ án.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay Nhật Bản và Mỹ gia hạn thỏa thuận hạt nhân song phương.
Được coi là nền tảng để Tokyo thúc đẩy một chính sách tái chế nhiên liệu hạt nhân.
thỏa thuận có hiệu lực từ tháng bảy năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Cho phép Nhật Bản tái chế nhiên liệu đã qua sử dụng, chiết xuất plutoni và làm giàu urani trong vòng 30 năm.
Tuy nhiên, vì giai đoạn 30 năm đầu thực thi đã đặt ra những bất trắc đối với tương lai thỏa thuận.
Do đó, từ nay trở đi, cứ 6 tháng một lần, các bên tham gia thỏa thuận phải thông báo cho bên kia.
But the country has no immediate use for it since its reactors were switched off after the Fukushima. Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết Tokyo sẽ làm mọi cách có thể để duy trì cơ chế không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Và kéo dài thỏa thuận hạt nhân Nhật Mỹ, đồng thời nhấn mạnh rằng.
Điều quan trọng là nỗ lực hướng tới giảm lượng lớn plutoni mà Nhật Bản đang sở hữu.
Theo số liệu chính thức, Nhật Bản hiện đang có khoảng 47 tấn plutoni, đủ để sản xuất khoảng 6.000 đầu đạn hạt nhân.
Trong khi đó, đánh giá về cuộc gặp thượng đỉnh Nga-Mỹ vừa qua.
Giới phân tích nhận định những bất đồng trong một số vấn đề quan trọng sẽ không gây trở ngại cho hợp tác giữa hai bên.
Và các âm mưu kích động đối đầu giữa hai cường quốc này sẽ bị ngăn chặn.
Tại cuộc gặp thượng đỉnh, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đề xuất việc hợp tác chung với Mỹ.
Trong vấn đề không phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt, thiết lập một nhóm làm việc về chống khủng bố.
Đồng thời nhấn mạnh vai trò của cả hai bên trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo tại Syri.
Giới chuyên gia cho rằng những đề xuất này có thể làm giảm nguy cơ chiến tranh toàn cầu.
Và thể hiện sự sẵn sàng hợp tác giữa Nga và Mỹ trong một số lĩnh vực quan trọng.
Bên cạnh đó, giới phân tích Mỹ cũng đánh giá tích cực về hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ.
Thậm chí coi cuộc họp báo chung giữa lãnh đạo hai nước sau hội đàm là hoàn hảo.
Nhiều chuyên gia về chính sách đối ngoại cũng nhất trí rằng đã có một số cam kết mang tính xây dựng trong các vấn đề này.
Về phía Trung Quốc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh nhấn mạnh.
Nga và Mỹ đều là nước thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đóng vai trò quan trọng đối với hòa bình, an ninh của thế giới.
Việc Nga và Mỹ cải thiện quan hệ, tăng cường kết nối, đối thoại và mở rộng hợp tác.
Có lợi cho hòa bình và sự phát triển của thế giới, góp phần đối phó với những thách thức mang tính toàn cầu.
Tính đến ngày hôm nay, làn sóng biểu tình phản đối các chính sách xã hội tại Iraq đã bước sang tuần thứ hai.
Các cuộc đụng độ giữa người biểu tình và lực lượng an ninh đã khiến 8 người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương.
Trong ngày 17 tháng 7, khoảng 250 người biểu tình.
Đã tụ tập trước lối vào giếng dầu Juba gần tỉnh Basra.
Đụng độ xảy ra giữa những người biểu tình và cảnh sát.
Khiến lực lượng cảnh sát đã phải dùng súng cao su và vòi rồng để giải tán những người biểu tình.
Vấn nạn tham nhũng, các dịch vụ công yếu kém, thất nghiệp gia tăng.
Cùng với giá hàng hóa đắt đỏ là những nguyên nhân chính gây ra làn sóng biểu tình hiện nay tại Iraq.
Bắt đầu từ tỉnh Basra vào hôm 8 tháng 7 trước khi lan sang các tỉnh và thành phố khác ở miền Nam.
Những người biểu tình cho rằng sau cuộc xâm lược Iraq của Mỹ hồi năm 2003.
Các nhà lãnh đạo và giới công chức mới của nước này đã hưởng lợi từ các quỹ công.
Và nguồn tài nguyên thiên nhiên, trong khi người dân chỉ được hưởng các hạ tầng cơ bản.
Giới chức Trung Quốc hôm nay cho biết nước này tự tin sẽ đạt được mục tiêu tăng trưởng.
Quanh mức 6,5% trong năm nay, bất chấp những khó khăn mà nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Được dự báo sẽ phải đối mặt trong 6 tháng cuối năm.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh Trung Quốc đang vướng vào căng thẳng thương mại.
Với đầu tàu kinh tế thế giới là Mỹ.
Theo tuyên bố, các nhà hoạch định chính sách Trung Quốc sẽ mở rộng hoạt động đầu tư hiệu quả.
Và tìm kiếm cách thức thúc đẩy nhu cầu trong nước.
Tuyên bố viện dẫn một loạt yếu tố hỗ trợ nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới.
Như tỷ lệ thâm hụt ngân sách, nợ nhà nước thấp, các ngân hàng thương mại có tỷ lệ vốn và dự trữ cao.
Nợ doanh nghiệp có xu hướng giảm và hàng loạt công cụ chính sách mà nước này có thể sử dụng.
Tuy nhiên, nhiều nhà kinh tế dự báo Bắc Kinh sẽ vẫn đạt được mục tiêu tăng trưởng của năm nay.
Các chuyên gia cảnh báo, bất chấp các chính sách hỗ trợ tài chính và tiền tệ của chính phủ, hoạt động sản xuất công nghiệp sẽ chậm lại.
Và gây ảnh hưởng đến vấn đề tăng lương và sức tiêu thụ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình Nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.